Thùy Linh xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất liên quan đến vụ nam sinh nhảy lầu.
Mạng xã hội nhanh chóng tràn ngập những dòng trạng thái khác nhau, đa phần bày tỏ sự tiếc thương đối với nam sinh.
Nhưng cũng không ít những quan điểm tỏ ý muốn trách móc những bậc làm cha làm mẹ khi bắt con mình học quá muộn.
Việc chia sẻ tâm tư tình cảm trước một sự việc đau lòng mang tính nhân văn, lẽ ra không có gì đáng trách.
Nhưng chúng ta đang vô tình xát muối vào tim của gia đình nạn nhân thêm một lần nữa khi những hình ảnh cuối cùng của nam sinh được lan truyền tràn lan.
Chính vì vậy, không ít những ý kiến kêu gọi hãy ngừng việc chia sẻ hình ảnh của vụ việc lẫn nội dung bức thư.
Nhiều người đã không cầm được nước mắt khi đọc những dòng mà nam sinh này viết.
Thậm chí, một số người còn quặn thắt khi nhận ra cậu học sinh 16 tuổi ấy. Không biết do vô tình hay cố ý mà lá thư tuyệt mệnh vỏn vẹn đúng 16 dòng bằng với tuổi đời của em khi ra đi.
Liên quan đến vụ việc, theo như hình ảnh camera ghi lại được, trước khi xảy ra vụ việc đau lòng, nam sinh M và bố có trao đổi bài học với nhau.
Tại thời điểm ấy, con trai mở cửa ban công và nhảy xuống, người bố đã không khỏi bàng hoàng, liên tục hô hoáng và gọi tên con.
Kèm theo đoạn clip, hình ảnh chụp lại nội dung bức thư tuyệt mệnh của nam sinh này cũng liên tục được lan truyền trên mạng xã hội.
Vụ việc xảy ra khiến dư luận không khỏi bàng hoàng, đặc biệt là các bậc phụ huynh có con đang trong độ tuổi của M.
Khắp cõi mạng người ta chia sẻ clip ghi lại những giây phút cuối cùng của M, tiếng hét thất thanh của người bố khi thấy con trai giao mình xuống tầng lầu, và cả những dòng chữ cuối cùng đầy chua xót của đứa trẻ 16 tuổi.
Trong số những dòng bình luận về clip, ta có thể thấy cả nước mắt, nỗi buồn, sự tiếc nuối, đau thương cho sự ra đi của nam sinh và thậm chí là oán giận và cả giày xéo trước những gì họ đánh giá về bố mẹ của cậu bé.
Rất nhiều ý kiến trái chiều đã nổ ra xung quanh vụ việc.
Người đau lòng vì quyết định dại dột của M, người trách em sao mà dại dột bồng bột quá. Và cũng không ít người lên tiếng trách gia đình vì đã tạo áp lực cho con cái.
Điều đó khiến mạng xã hội đã xuất hiện không ít những phản hồi kêu gọi hãy ngừng việc chia sẻ những hình ảnh của vụ việc lẫn nội dung bức thư.
Nỗi đau trong đoạn clip và bức thư đó là quá lớn.
Khi được lan truyền một cách công khai trên mạng xã hội, những hình ảnh ấy không chỉ mang đến ảnh hưởng tiêu cực đến các bạn nhỏ đồng trang lứa, mà còn như một vết dao cứa thêm vào nỗi đau của gia đình nam sinh.
Trước khi quyết định chia sẻ đoạn clip hay bức thư, hãy nghĩ đến việc gia đình họ sẽ phải.
Sống với vết thương này cả đời.
Và trước khi quyết định bình luận thêm một lời sát thương về bố mẹ của cậu bé, hãy nghĩ đến việc chính họ mới là những người đang phải chịu nỗi đau thống khổ.

Nếu không thương, bố mờ đã không thức khuya để kèm cặp con.
Nhưng trong trường hợp này, có lẽ tình thương đó có phần sai cách, dẫn đến cha mẹ và con cái không hiểu nhau.
Còn về phía M, chúng ta không thể đứng trên góc độ một người lớn để o ép quan điểm của một đứa trẻ.
Bởi người lớn đã từng là một đứa trẻ, nhưng trẻ nhỏ thì chưa từng là người lớn.
Thế giới của trẻ chỉ xoay quanh gia đình và trường lớp, nào đã biết đến những chuyện cơm.
bên cạnh đó không ai có quyền chê trách người khác chịu áp lực kém
Không ai có quyền chê trách người khác chịu áp lực kém.
Bởi sức khỏe tinh thần của mỗi người là khác nhau.
Có người mạnh mẽ như một cơn lốc, nhưng có người lại giống như.

Chỉ một lời nói nặng cũng đã khiến cho họ tổn thương.
bạn có thể mạnh mẽ nhưng không thể bắt ai cũng như vậy
Nhưng không thể bắt ai cũng như vậy.
sau cùng dẫu biết dư luận thương xót cho nam sinh
Sau cùng, dẫu biết dư luận thương xót.

Mất mát không tài nào tả xiết mà gia đình em đang phải chịu.
Thế nhưng hành động chia sẻ tràn lan clip.
Thư tuyệt mệnh của một đứa.

Thì không đúng một chút nào.
Chúng ta thương xót cho M.

Xát muối thêm vào vết thương của họ.
Khiến cho những người trong cuộc thêm đau lòng ám.

Mà thầy cô và bạn bè của M sẽ đau đớn thế nào?
Khi những hình ảnh kia lại xuất hiện nhan nhản trên mạng.

Cứ ở đó mãi và tiếp tục khơi gợi nỗi đau không thể nào.

Dẫu biết dư luận thương xót cho nam sinh.
Cho mất mát không tài nào tả xiết.
Mà gia đình em đang phải chịu.
Thế nhưng hành động chia sẻ tràn lan clip.
Thư tuyệt mệnh của một đứa trẻ.
Thì không đúng một chút nào.
Chúng ta thương xót cho mợ và gia đình em.
Nhưng lại vô tình xát thêm muối vào vết thương của họ.
Khiến cho những người trong cuộc thêm đau lòng, ám ảnh.
Gia đình, thầy cô và bạn bè của M.
Sẽ đau đớn như thế nào.
Khi những hình ảnh kia lại xuất hiện nhan nhản.
Trên mạng xã hội, cứ ở đó và mãi tiếp tục.
Khơi gợi một nỗi đau không thể nào xóa nhòa.
Hành động chia sẻ clip, bức thư của M.
Tuy không vi phạm pháp luật.
Nhưng về phương diện tình người.
Thì đã vi phạm mất rồi.
Chuyện đã quá xót xa.
Xin đừng khiến nó càng trở nên xót xa thêm nữa.
Mình đã chặn những bản tin có nội dung đó.
Mình không muốn xem lại, đau lòng lắm.
Các bạn nhỏ ơi!
Hãy mạnh dạn nói lên suy nghĩ của mình.
Đừng bao giờ làm thế với cha mẹ mình.
Đừng hủy hoại bản thân mình.
Một bình luận có tên Ly Ngọc chia sẻ.
Một người khác viết.
Cứ tiếp tục chia sẻ có khi lại là áp lực.
Cho người ở lại.
Làm họ cũng nghĩ quẩn trong bi thương.
Thật sự không nên chia sẻ và đăng clip ấy.
Hơn thế nữa.
Nhiều người càng mong mỏi việc.
Ngưng chia sẻ video sự việc.
Và nếu có thể.
Cư dân mạng hãy gỡ hết những clip.
Hình ảnh đau lòng về vụ việc.
Trên các nền tảng mạng xã hội.
Bởi chừng nào.
Một hình ảnh trích ra từ clip ấy còn xuất hiện.
Thì khi ấy nỗi đau còn hiện hữu.
Như nhắc nhở người ở lại.
Về mất mát và nỗi đau.
Với nhiều bạn trẻ suy nghĩ chưa chín chắn.
Thì có lẽ việc tự tử.
Kết thúc cuộc sống này.
Chính là cách để giải tỏa bế tắc.
Thoát khỏi những áp lực của cuộc sống.
Của thi cử, học hành.
Và buông bỏ cả những sự kỳ vọng.
Của các bậc phụ huynh.
Thế nhưng, các em chắc chẳng lường được.
Trước những nỗi đau mất mát.
Mà cha mẹ, người thân yêu.
Sẽ phải mang theo suốt những ngày tháng.
Còn lại của cuộc đời.
Những vấn đề tưởng chừng như rất nhỏ.
Nhưng nếu cái chất chứa không được giải tỏa.
Cộng thêm những nội dung tiêu cực.
Mà các em tiếp nhận nó.
Như chất xúc tác dẫn đến những hành động dại dột.
Và những sự việc đáng tiếc.
Qua đây, chỉ mong rằng.
Những sự việc tương tự sẽ không xảy ra.
Thưa quý vị.
Hành động chia sẻ clip, bức thư của M.
Tuy không vi phạm pháp luật.
Nhưng xét về phương diện.
Tình người thì đã vi phạm mất rồi.
Chuyện đã quá xót xa.
Xin đừng khiến nó lại càng trở nên.
Xót xa thêm nữa.
Bỏ qua việc người đúng người sai.
Hay những nguyên nhân sâu xa hơn?
Sự ra đi của cậu bé chỉ mới 16 tuổi.
Thực sự khiến người ta không khỏi xót xa.
Bởi em còn quá trẻ.
Còn cả một tương lai dài ở phía trước.
Để hạn chế những hậu quả đáng tiếc.
Khi gặp khó khăn.
Thay vì cố chịu đựng.
Các bạn trẻ hãy mạnh dạn chia sẻ.
Tâm sự với những người mà mình tin tưởng.
Đặc biệt, các bậc phụ huynh.
Hãy cố gắng cởi mở, chia sẻ.
Và đồng cảm, thường xuyên trò chuyện.
Lắng nghe, tôn trọng suy nghĩ của con trẻ.
Đặc biệt, không nên đặt kỳ vọng.
Quá lớn, vô tình sẽ trở thành.
Áp lực đè nặng lên con trẻ.
Những tin tức mới nhất về vụ việc.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
và gửi đến quý vị khán giả.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.
Ở những video tiếp theo.